Vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19, một cơ sở kinh doanh vừa bị đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam phối hợp với công an xã Tân Sơn phát hiện xử lý.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện và lập biên bản tại phòng VIP 4, VIP 5 của quán karaoke Giang Passion ở xã Tân Sơn, huyện Kim Bảng do Nguyễn Thị Hương Giang làm chủ.
Có tổng số 11 trường hợp nam nữ thanh niên đang tụ tập hát karaoke vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hiện công an huyện Kim Bảng đang củng cố hồ sơ để xử lý chủ cơ sở kinh doanh karaoke Giang Passion và các trường hợp khách hát tại quán theo quy định.